Tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đang diễn ra ở Hamburg, Đức.
Các nước vừa ra tuyên bố chung nhất trí đẩy mạnh các nỗ lực ngăn chặn tài trợ khủng bố.
Đây được nhận định là sự đồng thuận hiếm hoi tại hội nghị thượng đỉnh G20 lần này.
Trong bối cảnh Mỹ và các nước ngày càng chia rẽ về các vấn đề như thương mại tự do và chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Tuyên bố chung của các nước G20 lên án mạnh mẽ việc tài trợ cho chủ nghĩa khủng bố.
Đồng thời cam kết hành động để ngăn chặn nguồn tài chính của các nhóm và tổ chức trái pháp luật.
Một trong những giải pháp được nêu ra là hỗ trợ hệ thống tài chính quốc tế.
Chống lại việc tài trợ cho khủng bố và tăng cường hợp tác quốc tế cũng như trao đổi thông tin về lĩnh vực này.
Các nước G20 cũng hối thúc các nước ủng hộ lực lượng đặc nhiệm hành động tài chính.
Trong việc ngăn chặn hiệu quả các nguồn tài trợ cho khủng bố.
Theo giới quan sát, tuyên bố chung về ngăn chặn tài trợ khủng bố là sự đồng thuận hiếm hoi đạt được.
Tại hội nghị thượng đỉnh G20 lần này, trong bối cảnh Mỹ và các nước ngày càng chia rẽ.
Về các vấn đề như thương mại tự do và chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Nước Mỹ giữ nguyên quan điểm rút khỏi thỏa thuận khí hậu toàn cầu.
Trong khi tất cả các nước khác tham gia hội nghị thượng đỉnh G20 đã tái khẳng định cam kết.
Cắt giảm khí thải làm trái đất nóng lên.
Các nhóm chuyên viên của mỗi nước đã phải làm việc cả đêm để hoàn tất dự thảo tuyên bố chung.
Do còn quá nhiều điểm bất đồng về vấn đề thương mại cũng như chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, hầu hết các nước tham gia hội nghị đều tin vào hiệu quả của thương mại tự do và công bằng.
Đồng thời trong tuyên bố chung cũng nêu rõ ghi nhận quyết định của Mỹ rút ra khỏi Hiệp định Paris.
Cuối giờ chiều, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc ra tuyên bố chung lên án Triều Tiên bắn thử tên lửa.
Và cam kết sẽ gây sức ép.
Tối đa buộc nước này từ bỏ chương trình vũ khí nguyên tử.